Thuận nào về việc thu phí dịch vụ ngân hàng qua công ty BSC. Hội đồng xét xử đặt câu hỏi với Nguyễn Xuân Sơn về những khoản tiền đã nhận.
Theo Sơn, thời điểm làm tổng giám đốc Ocean Bank, bị cáo có nhận tiền từ Hà Văn Thắm để chăm sóc khách hàng.
Còn tiền từ công ty BSC 69 tỷ đồng chăm sóc khách hàng, bị cáo không biết.
Về số tiền nhận 246 tỷ đồng sau khi về giữ vai trò Phó Tổng Giám đốc PVN như cáo trạng truy tố.
Sơn cho rằng con số đó không đúng, nhưng số lượng bao nhiêu bị cáo không nhớ rõ.
Vì trong thời gian dài Sơn không theo dõi ghi chép tiền mà Hà Văn Thắm chuyển cho.
Sơn tiếp tục khai nhận trong tổng số tiền nhận từ Hà Văn Thắm.
Bị cáo đưa cho Ninh Văn Quỳnh, nguyên kế toán trưởng của PVN với số tiền chuyển là từ 30 đến 40 tỷ đồng.
Giai đoạn sau đó, Thắm chuyển bao nhiêu, Sơn khai chuyển cho ông Quỳnh số tiền đó.
Với mục đích là để Hà Văn Thắm hỗ trợ cho tập đoàn.
Chiều nay phiên tòa đang tiếp tục với phần thẩm vấn.
Một thông tin khác mà chúng tôi vừa nhận được từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Một đối tượng vận chuyển trái phép 10 kg ma túy đá từ Lào về Việt Nam.
Vừa bị lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm của đơn vị này.
Chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, hải quan và công an huyện Hương Sơn phát hiện và bắt quả tang.
Ngày 6 tháng 9 tại km 83 quốc lộ 8A thuộc địa phận thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Các lực lượng chức năng mật phục bắt quả tang đối tượng Sông Rồng Hà.
Sinh năm 1990, nguyên quán xã Đọc Mại, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể, khi đối tượng đang cắt rừng đi đường tiểu mạch để qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Thì bị bắt giữ với tăng vật trên người là một ba lô màu đen, bên trong đựng 10 kg ma túy đá.
Hai điện thoại di động và một số giấy tờ tùy thân.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Sồng Dầu Hả khai vận chuyển số ma túy trên.
Cho một người đàn ông ở Lào từ bản Nậm Pao, huyện Cam Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Xây.
Đưa về Việt Nam để giao hàng với giá 10 triệu tiền kíp Lào, tương đương với 27 triệu đồng tiền Việt Nam.
Được biết sau một thời gian làm ăn và có quan hệ bên Lào.
Nên đối tượng Sông Rồng Hà đã được nhập quốc tịch Lào, hiện thường trú tại bản Nam Phao, huyện Căm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Xây.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Tối qua, trong lúc tuần tra kiểm soát địa bàn trên tuyến đường Trần Hưng Đạo thuộc khu vực quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát trật tự công an thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng phát hiện.
Và ngăn chặn ba đối tượng có tàng trữ hung khí và biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng gồm Ngô Văn Trung trú tại phường An Hải Bắc, Nguyễn Trung Kiên trú tại phường Nại Hiên Đông.
Và Trần Văn Hạnh chú tại phường Thọ Quang đều thuộc quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành kiểm tra nhanh phương tiện xe máy của cả ba đối tượng, lực lượng cảnh sát 113 đã phát hiện bên trong cốp có một dao bấm.
Nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng cho biết đều đã nghỉ học và thường xuyên rủ dê nhóm bạn tụ tập sử dụng ma túy đá.
Qua kiểm tra nhanh, cả ba đều dương tính với chất ma túy.
Hiện các đối tượng đã được bàn giao cho công an quận Sơn Trà lấy lời khai và xử lý theo luật định.
Liên quan đến vụ truy sát giữa hai nhóm thanh niên khiến một người tử vong và hai người khác bị thương.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa huyện Phú Xuyên vào rạng sáng ngày 3 tháng 9 vừa qua.
Và cho đến thời điểm này, Công an huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội đã xác định được nhóm đối tượng gây ra vụ việc và đang tiếp tục điều tra truy xét.
Cơ quan công an xác định, trước đó khoảng 23 giờ ngày 2 tháng 9, nhóm của anh Lâm Như Hoàn, 22 tuổi, đi hát karaoke về.
Đến khu vực cầu chui cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ thuộc địa phận xã Nam Triều thì xảy ra xô xát với Lê Văn Mạnh, sinh năm 1986, đang chở bạn gái đi chơi về.
Sau cuộc xô xát này, anh Hoàn cùng nhóm bạn đến bệnh viện Đa khoa Phú Xuyên để xử lý vết thương.
Tuy nhiên tại đây, một nhóm đối tượng là bạn của Lê Văn Mạnh tiếp tục kéo đến bệnh viện hành hung anh Hoàn.
Và nhóm bạn. Hậu quả là anh Hoàn bị chấn thương sọ não dẫn đến tử vong và hai người bạn khác bị thương. Sau khi nhận được tin báo của công an thị trấn Phú Xuyên thì lãnh đạo cơ quan điều tra huyện Phú Xuyên đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự chúng tôi coi là phối hợp cùng với lại phòng cảnh sát hình sự cũng như các phòng ban liên quan và viện kiểm sát nhân dân huyện Phú Xuyên để tiến hành điều tra làm rõ cái vụ việc truy xét xô xát gây thương tích dẫn đến chết người.
Tại bệnh viện Phú Xuyên. Thì cho đến thời điểm này thì chúng tôi cũng đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ cũng như là các đội liên quan để mà thứ nhất là khám nghiệm tử thi.
Và khám hiện trường, thu thập các tài liệu liên quan của vụ án và cũng đã căn cứ các tài liệu đã có thì chúng tôi cũng đã làm rõ một số đối tượng liên quan.
Với sự vào cuộc tích cực và khẩn trương của cơ quan công an huyện Phú Xuyên, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội, nhóm đối tượng gây án đã được làm rõ gồm Nguyễn Trung Dự.
Nguyễn Thế Sáng, Lê Văn Dương và Đoàn Trung Tiền cùng chú tại xã Phúc Tiến, huyện Phú Xuyên.
Riêng đối tượng Lê Văn Mạnh đã ra cơ quan công an đầu thú vào chiều ngày 5 tháng 9.
Qua cái vụ việc lên trên thì chúng tôi yêu cầu các cái đối tượng đồng phạm liên quan đến đầu thú tại cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Xuyên để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy vấn đề an ninh trật tự tại các bệnh viện vẫn có những diễn biến phức tạp và chưa thể kiểm soát.
Các vụ việc xảy ra từ bệnh viện tuyến trung ương đến các bệnh viện tại tuyến cơ sở.
Điều này đang đặt ra những thách thức với các cơ quan liên quan trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại môi trường bệnh viện.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Bảo Lộc vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam một đối tượng có hành vi cướp giật tài sản của người đi đường.
Ngày 27 tháng 8, trên đường Bế Văn Đàn, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, phát hiện hai cô gái đi xe đạp điện đang nghe điện thoại.
Phan Lâm Tới, chú tại huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh đã nảy sinh ý định cướp giật tài sản.
Đối tượng đã điều khiển xe mô tô áp sát và cướp giật điện thoại của hai cô gái, sau đó bỏ chạy.
Nghe tiếng chi hô, một số người đi đường đã sử dụng xe máy đuổi theo và bắt giữ đối tượng, tới bàn giao cho cơ quan công an.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận vào tháng 3 năm 2017 đã thực hiện một vụ cướp giật khác trên địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Hiện công an thành phố Bảo Lộc đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đang tạm giữ hình sự Trần Thị Vân, 26 tuổi.
Trú tại phố Trần Cung, phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, Vân và ông Takagi người Nhật.
Có quan hệ tình cảm từ năm 2014, Vân thường xuyên qua lại nhà riêng của ông Takagi ở khu trung cư Times City. Ngày 28 tháng 8.
Lợi dụng lúc bị hại đi ra ngoài, Vân đã trộm phong bì bên trong có 6.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 130 triệu đồng rồi mang về nhà cất giữ.
Phát hiện bị mất trộm tiền, ông Takagi đã trình báo cơ quan công an quận Hoàng Mai.
Qua điều tra xác định được đối tượng gây án là Trần Thị Vân ngày 29 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai đã vận động đối tượng ra đầu thú trước pháp luật.
Tại cơ quan công an, Vân khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai đang củng cố hồ sơ và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Phương Hảo.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại khu Niềm Xá, phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cũng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Lộc Văn Huấn sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại bản Rằn, xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hoàng Văn Tường, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ 7, khối 6, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.